Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel đã thực hiện cuộc gọi đầu tiên trên mạng di động ứng dụng công nghệ 5G tại Việt Nam.
Sự kiện này đánh dấu Việt Nam trở thành một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới thử nghiệm thành công mạng 5G.
Cuộc gọi đầu tiên được ghi nhận có tốc độ kết nối với thiết bị đầu cuối đạt từ 1,5 đến 1,7 GB.
Vượt xa tốc độ giới hạn của mạng 4G LTE, tương đương với tốc độ của cáp quang thương mại.
Theo kế hoạch, Viettel sẽ tiếp tục mở rộng thử nghiệm mạng di động 5G tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.